Ngày hôm nay, Công an thành phố Phúc Yên đã kiểm tra phát hiện một quán cà phê ở phường Trưng Trắc.
Thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vẫn lén lút hoạt động kinh doanh bất chấp các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Khi tổ công tác của công an thành phố Phúc Yên bất ngờ kiểm tra tại quán cà phê Oanh ở phường Trưng Trắc.
Thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc do Nguyễn Thanh Hằng, sinh năm 1993 làm quản lý.
Thì phát hiện bên trong quán có 23 khách ngồi uống cà phê.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm, xử phạt 21 trường hợp số tiền 42 triệu đồng.
Về hành vi không đeo khẩu trang, phạt cảnh cáo hai trường hợp dưới 18 tuổi.
Đối với chủ quán cà phê hiện đang vắng mặt nên ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Của Ủy ban nhân dân phường Trưng Trắc đã củng cố hồ sơ.